Gần đây, người dân ở xã Triệu Vân, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã liên tục phát hiện các gói ni lông chứa các tinh thể rắn nghi là ma túy giạt vào bờ biển.
Theo đó, vào sáng ngày 26 tháng 11, người dân đã đến đồn biên phòng Triệu Vân, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị trình báo khi đi đánh cá có vớt được một gói ni lông bên trong chứa các tinh thể màu trắng.
Đến trưa cùng ngày, lực lượng biên phòng phối hợp với công an xã Triệu Vân tổ chức tuần tra trên bãi biển thì tiếp tục phát hiện thêm hai gói tương tự giạt vào bờ cát.
Trước đó, như ANTV đã đưa tin vào ngày 25 tháng 11, có 4 người dân trú tại thôn Đông Tân An, xã Hải An, huyện Hải Lăng đã đến đồn biên phòng Hải An để trình báo và giao nộp 7 gói ni lông màu xanh, bên trong có các chất tinh thể màu trắng đã vớt được khi đi đánh cá trên biển.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị nhận định các gói ni lông bên ngoài có màu xanh ghi.
Chữ nước ngoài được ngụy trang giống với gói trà hút chân không.
Bên trong có các tinh thể màu trắng có đặc tính giống với ma túy ketamin.
Vụ việc vẫn đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra theo dõi.